Đặc biệt trong năm 2020 vừa qua, Việt Nam đã vững vàng, đồng lòng vượt qua thiên tai, dịch bệnh.
Đó chính là những tiền đề quan trọng để người dân cả nước tiếp tục tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Và đồng lòng hướng về đại hội với niềm tin, khát vọng xây dựng đất nước hùng cường.
và đồng lòng hướng về đại hội với niềm tin khát vọng xây dựng đất nước hùng cường
Gần 1.600 đại biểu tham dự đại hội mang theo kỳ vọng, gửi gắm của nhân dân cả nước vào những quyết sách đúng đắn, mạnh mẽ, sáng suốt của Đảng.
Sẽ khơi thông mọi nguồn lực, đưa đất nước ngày càng phát triển, sớm hiện thực hóa khát vọng thịnh vượng.
Là một đại biểu về dự đại hội, tôi kỳ vọng rằng Đại hội 13 sẽ quyết định những chiến lược về kinh tế xã hội ổn định, vững chắc, toàn diện trong tương lai, để làm sao đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng, đất nước ta trở thành nước đang phát triển và có thu nhập trung bình cao. Và đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước, đất nước ta trở thành một nước phát triển và có thu nhập cao.
Với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển, gần 5,2 triệu đảng viên và nhân dân cả nước tin tưởng.
Đại hội 13 của Đảng với việc hoạch định đúng đường lối, phù hợp quy luật phát triển, việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13.
Sẽ đưa đất nước ta đạt được những kỳ tích lịch sử, đáp ứng được sự kỳ vọng và mong đợi của toàn Đảng, toàn dân.
giữ toàn bộ toàn vật
Khi các đối tượng vừa giao dịch tại nhà nghỉ trên thì bị công an bắt quả tang và thu giữ toàn bộ tang vật. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, qua điều tra truy xét, công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Đã bắt giữ đối tượng Ngô Xuân Dũng, sinh năm 1986, cư trú tại huyện Nông Cống.
Tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, Dũng làm nghề mua bán gỗ.
Chiều ngày 27 tháng 11 năm 2020, Dũng chở 1.191 kg gỗ cẩm lai.
Đến ấp Trí Đồ, xã Bình Đông, thị xã Gò Công bán cho ông Võ Thanh Hùng.
Với giá 65.500.000 đồng.
Sau khi giao hàng nắm rõ địa hình, Dũng nảy sinh ý định trộm lại số gỗ vừa bán.
Nên vào lúc 2 giờ sáng ngày 28 tháng 11, Dũng thuê một xe tải và cùng một số đối tượng khác.
Quay trở lại xưởng gỗ của ông Hùng, cắt cửa rào lưới B40, trộm 1.059 kg gỗ vừa bán.
Trị giá trên 58 triệu đồng, sau đó đem đến huyện Hóc Môn, tp hcm bán với giá 43 triệu đồng.
Công an thị xã Gò Công đã thu hồi 726 kg gỗ cẩm lai trả lại cho ông Võ Thanh Hùng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can với đối tượng Ngô Xuân Dũng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, trên một số tuyến sông của tỉnh Bạc Liêu.
Bất chấp sự nguy hiểm, người dân vẫn sử dụng xung điện để khai thác trái phép thủy hải sản.
Trước thực trạng trên thì lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Triển khai nhiều biện pháp kiên quyết xử lý nghiêm tình trạng này.
Ba giờ đêm theo.
Tổ công tác trạm cảnh sát đường thủy Ninh Quới, nhóm phóng viên có mặt.
Trên các tuyến sông của huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Ba giờ 30 phút khi phát hiện tổ công tác đang tuần tra.
Một đối tượng điều khiển vỏ máy nhanh chóng tấp sát vô bờ rồi bỏ chạy.
Bỏ lại vỏ máy còn đang nổ máy.
Bên trong chiếc xuồng là nhiều dụng cụ dùng để đánh bắt thủy hải sản trái phép.
Như bình ắc quy, vợt.
Gần 1 giờ sáng, tổ công tác phát hiện và bắt quả tang một đối tượng khác.
Đang dùng sung điện khai thác trái phép thủy hải sản trên sông.
Nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua làm việc, đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Tuấn, 40 tuổi.
Ngụ huyện Bình Thới, tỉnh Cà Mau.
Các dụng cụ trên xuồng của Tuấn được Tuấn mua của một người quen.
Để đi đánh bắt thủy hải sản trái phép trên sông.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, hiện nay các đối tượng dùng sung điện.
Để khai thác trái phép thủy hải sản hoạt động tinh vi.
Có nhiều hình thức để đối phó chống trả lại lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Đối tượng thường hoạt động vào ban đêm từ khoảng 23 giờ tới khoảng 3-4 giờ sáng.
Qua nắm tình hình của một số đối tượng này.
Thì chúng hoạt động bằng cái phương thức là.
Phương tiện là giỏ cắt lái, dùng phương tiện máy công suất lớn.
Khi lực lượng mà kiểm tra để bắt.
Thì chúng dùng mọi cái hành động.
Cái thứ nhất là để tẩu thoát khi lực lượng kiểm tra.
Cái thứ hai nữa là chúng dùng cái chân vịt.
Để cái nước nó dâng lên.
Để anh em làm đi truy bắt.
Rất là nguy hiểm.
chỉ tính riêng trong năm hai nghìn hai mươi
Hàng chục đối tượng dùng sung điện khai thác trái phép thủy hải sản.
Trên các tuyến sông đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Ngoài việc bắt xử lý, lực lượng công an Bạc Liêu.
Còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Nêu cao ý thức, thấy được tác hại của việc sử dụng sung điện.
Để đánh bắt thủy hải sản không chỉ gây cạn kiệt các loài sinh vật.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho chính người sử dụng.
Từ đó tuyệt đối không được sử dụng sung điện để khai thác trái phép thủy hải sản.
Đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương kiểm tra xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức.
Sản xuất, chế tạo, mua bán các dụng cụ dùng để khai thác trái phép thủy hải sản.
Trong quá trình xử lý đối tượng sản xuất, lắp ráp và cung cấp ra thị trường bộ xung kích điện.
Thì chúng tôi đã yêu cầu đối tượng là buộc cam kết là không tái phạm.
Vì đây là hành vi vi phạm hành chính có thể bắt nguồn đến xử lý hình sự.
Đây là một trong những đối tượng mà tạo điều kiện để cho bà con nhân dân khác là để thực hiện cái sử dụng xung điện.
Để đánh bắt thủy sản mà gây bức xúc trong quần chúng nhân dân trong thời gian dài vừa qua.
Việc dùng sung điện khai thác trái phép thủy hải sản là hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng thì mọi người dân cần nâng cao ý thức.
Tuyệt đối không sử dụng sung điện để khai thác trái phép thủy hải sản.
Vừa để bảo tồn đa dạng sinh học, vừa góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, tại Cần Thơ, một người phụ nữ sau khi ngủ tỉnh dậy.
Thì rơi vào trạng thái không nói được, lú lẫn, cơ thể suy yếu khi nhập viện.
Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ phát hiện bệnh nhân bị đột quỵ não cấp.
Bệnh viện đã huy động hai ekip can thiệp mạch não và máy tạo nhịp phối hợp.
Để có thể cứu sống được bệnh nhân.
Bệnh nhân 54 tuổi, ngụ Hậu Giang.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 23 tháng 1, bệnh nhân thức dậy nhưng không nói được.
Rơi vào trạng thái lú lẫn, nhập viện cấp cứu trong tình trạng mắt mở không tiếp xúc.
Bệnh nhân có tiền sử thay van tim hai lá cơ học 5 năm và đang dùng thuốc kháng đông.
Qua hình ảnh CT scan não, bác sĩ thấy vùng hoạt tử não của bệnh nhân chưa nhiều.
Có thể cứu được vùng não xung quanh vùng hoạt tử.
Ngoài ra, bác sĩ phát hiện mạch máu bệnh nhân bị cục máu đông.
Hai ekip can thiệp mạch não và đặt máy tạo nhịp được điều động để xử trí cấp cứu cho bệnh nhân.
Quá trình can thiệp, bác sĩ hút ra rất nhiều huyết khối, tái thông hoàn toàn mạch máu bị tắc.
Sau 4 ngày điều trị, bệnh nhân được phục hồi gần như hoàn toàn.
Có thể đi lại được với sự trợ giúp, nhịp tim ổn định.
Dự kiến bác sĩ đặt máy tạo nhịp tim vĩnh viễn cho bệnh nhân.
Theo các bác sĩ, cơ hội để can thiệp lấy huyết khối ở người đột quỵ thường trong 6 giờ đầu.
Một số trường hợp đặc biệt có thể tới 24 giờ, nhưng phải đến bệnh viện càng sớm càng tốt.
Bởi tế bào não sẽ chết trong vài phút nếu không được cấp máu hoặc oxy.
Quý vị thân mến, tại Bạc Liêu, khu lưu niệm nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ và nhạc sĩ Cao Văn Lầu.
Vừa được công nhận là sản phẩm OCOP đạt chuẩn 4 sao.
Đây là sản phẩm du lịch đầu tiên của tỉnh Bạc Liêu đạt chuẩn OCOP.
Và là sản phẩm du lịch đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long đạt chuẩn OCOP 4 sao.
Được xem là điểm du lịch độc đáo của Bạc Liêu, khu lưu niệm nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ và nhạc sĩ Cao Văn Lầu.
Là nơi khẳng định vị thế của bản dạ cổ Hoài Lang và tôn vinh tài hoa của nhạc sĩ Cao Văn Lầu.
Đây luôn là điểm lựa chọn của hầu hết du khách khi đến Bạc Liêu.
Để tỏ lòng ngưỡng mộ và tưởng nhớ đến nhạc sĩ tài hoa, khu lưu niệm nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ và nhạc sĩ Cao Văn Lầu.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh năm 1997.
Đến nay, khu lưu niệm đạt chuẩn 4 sao, từng bước nâng tầm nơi đây trở thành một nơi xứng đáng tự hào.
Không những cho người dân Bạc Liêu mà còn cho giới đờn ca tài tử và sân khấu cải lương trên mọi miền đất nước.
Đến nay, khu lưu niệm đạt chuẩn ô cớp 4 sao.
Vừa rồi là những cập nhật có trong bản tin sáng phương Nam.
Còn bây giờ xin được mời tất cả quý vị cùng tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Chương trình tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Tại đoạn quốc lộ 1A thuộc thôn Diên Trường, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa ô tô khách và người đi xe máy đã khiến cho hai vợ chồng thương vong.
Trước đó ông Võ Hữu Đạo điều khiển xe máy chở vợ là bà Lê Thị Dinh.
Ở thôn Diên Trường, xã Phổ Khánh theo hướng Nam Bắc.
Trong lúc rẽ trái thì bị ô tô khách do tài xế Mai Văn Phúc, 30 tuổi.
Ở tỉnh Đồng Nai điều khiển chạy cùng chiều tông vào.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông đã làm ông Võ Hữu Đạo tử vong trên đường đi cấp cứu.
Còn bà Lê Thị Dinh bị thương nặng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Còn trên địa bàn huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Một nữ tài xế điều khiển xe ô tô buồn ngủ đã mất lái tông thẳng vào cột điện.
Sự việc xảy ra được camera của nhà dân bên đường ghi lại.
Cụ thể, một nữ tài xế điều khiển xe 4 chỗ đang lưu thông trên đường.
Thì bất ngờ mất lái.
Ô tô tông thẳng vào cột điện bên đường rồi lộn một vòng.
Sau cú va chạm mạnh, chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Rất may nữ tài xế chỉ bị thương nhẹ. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nữ tài xế buồn ngủ dẫn đến mất lái. Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tổng kết chương.
nguyên nhân ban đầu được xác định là do nữ tài xế buồn ngủ dẫn đến mất lái

Mức phí kiểm tra khí thải là 50 đồng một xe một năm.
Miễn phí kiểm tra khí thải cho người dân thuộc hộ nghèo, cận nghèo.
Có xác nhận của địa phương và có cơ chế hỗ trợ người dân.
Thay thế xe cũ không đạt chuẩn khí thải.
Thưa quý vị, chỉ còn nửa tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Mặc dù năm nay đã nhuận một tháng, thế nhưng đến nay.
Mai ở Huế, cây vẫn chưa làm nộ do thời tiết lạnh kéo dài trước đó.
Và nguy cơ sẽ là một năm thất thu của các chủ vườn.
Khi mai không thể nở đúng vào dịp Tết.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Vườn mai bonsai của anh Nguyễn Khoa Vui, thành phố Huế.
Thời điểm này mọi năm đã rộ vàng.
Thế nhưng giờ đây, vườn với hàng chục chậu mai.
Tất cả vẫn ngậm nụ, không chịu trổ hoa.
Với anh Vui, đã nhiều năm chưa khi nào việc chăm sóc để mai phát triển như ý muốn.
Lại khó khăn như vậy bởi thời tiết quá khắc nghiệt, lạnh năm nay kéo dài.
Dự kiến trong vườn mình á, là năm nay là nếu như mà hoa đóng Tết á, thì được khoảng 5 đến 60%.
Dự kiến như vậy, chứ còn mà đa số là chậm là đến ra giêng mùng 10 đến 15 lô là có đấy.
còn mà nói đến ngày hôm năm lô là điều kiện khoảng năm mươi thôi

Đó cũng là thực trạng chung của hầu hết các vườn mai.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế tại thời điểm này.
Là loài cây đặc trưng được rất nhiều người yêu thích mỗi dịp Tết đến.
Nhưng với tình hình thời tiết năm nay, nhiều gốc mai sẽ phải lỗi hẹn với mùa xuân.
Bọc ni lông, thắp đèn hàng đêm để tăng nhiệt độ, kích thích mai bung nụ đang là biện pháp.
Mà ông Nguyễn Văn Giạc thực hiện ở vườn mai của mình, với hy vọng những ngày còn lại thời tiết ủng hộ.
Thời tiết quá khắc nghiệt.
Người nghệ nhân thì cũng phải có nhiều cái kinh nghiệm để rồi á là mình khống chế các răng đó.
Mà tranh thủ cái thời tiết để rồi mình có được cái bông nở trong ngày Tết.
Nhưng mà nói thì nói, nhưng mà mọi thứ mình phải nhờ trời là chính chứ con.
Cái kinh nghiệm nghệ nhân một phần nào đó thôi.
Mặc dù thời tiết có ấm dần lên nhưng nền nhiệt độ vẫn còn thấp.
Thời gian nắng không kéo dài.
Nên những biện pháp hỗ trợ kích thích của người trồng mai tác dụng sẽ không lớn.
Bên cạnh việc mai nở không đúng dịp thì do ảnh hưởng của dịch Covid-19, kinh tế khó khăn.
Các chủ vườn cho biết dù số lượng mai ra hoa đúng Tết ít hơn nhiều so với mọi năm.
Nhưng giá mai sẽ không tăng mà có thể giảm và kén người mua.
Chiến lược chính quy hóa lực lượng công an xã của Bộ Công an đang bước đầu phát huy hiệu lực hiệu quả.
Và đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội tại vùng nông thôn.
Và đặc biệt ở khu vực biên giới, địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Việc công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã đã kịp thời giải quyết các vụ việc phát sinh.
Ngay tại cơ sở và góp phần quan trọng vào thế trận an ninh nhân dân.
Và tại tỉnh Sơn La luôn trực tiếp xuống địa bàn, bám sát cơ sở, nắm chắc tình hình.
Tuyên truyền phổ biến chủ trương đường lối chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước đến nhân dân.
Đại úy Đinh Văn Khương, trưởng công an xã Phiêng Ban, huyện Bắc Sơn, tỉnh Sơn La.
Cùng với các đồng đội đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Giúp người dân yên tâm lao động sản xuất và phát triển kinh tế.
Trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay, chúng tôi xin dành một phần thời lượng.
Để ghi nhận những công việc thường ngày của Đại úy Đinh Văn Khương.
Một ngày của đại úy Đinh Văn Khương.
Không bắt đầu và kết thúc ở cơ quan, chứ các buổi họp vào thời gian cố định.
Những khoảng thời gian còn lại được anh tận dụng tối đa để đến gặp gỡ người dân.
Những buổi trực tiếp xuống cơ sở như thế này đã giúp anh nắm vững địa bàn.
Gần dân và lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của bà con nơi đây.
Thì đó đồng chí Đinh Văn Khương ấy lên đó chưa ra thì vẫn còn có đó, anh ra thì nó không có an ninh trật tự.
Rất là tốt, bảo vệ rất là tốt.
Xem là cái tất cả các bạn là nếu mà như trước kia thì hay nhiều ma túy.
Mà giờ đồng chí về quản lý xã thì bây giờ không có.
Tạo được niềm tin của nhân dân, việc tuyên truyền chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước được người dân đón nhận tích cực.
Từ đó phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc luôn được phát huy.
Tình hình an ninh trật tự được giữ vững ổn định.
Trách nhiệm là trưởng công an xã.
Thì tôi đặc biệt quan tâm đến cái công tác ổn định địa bàn.
Tăng cường công tác vận động tuyên truyền để loại trừ tác động ảnh hưởng.
Của các luận điệu tuyên truyền xấu tác động vào địa bàn.
Vận động quần chúng nhân dân không tham gia các hoạt động thành lập nhà nước Mông.
Cũng như là vận động quần chúng theo đạo là phải chấp hành.
Các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhờ thường xuyên bám cơ sở.
Nắm chắc tình hình và tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Đại úy Đinh Văn Khương đã cùng với ban công an xã góp phần giữ yên bình trên địa bàn.
Không để xảy ra các vụ việc nghiêm trọng cũng như xử lý kịp thời ngay những vụ việc vừa phát sinh.
Trong khoảng thời gian hơn 9 tháng để điều động về xã.
Anh đã cùng với đồng đội giải quyết 10 vụ việc, xử lý 8 đối tượng phạm tội về trật tự xã hội.
Từ tháng 4 đến bây giờ thì hiện tại xã thì đã được bố trí 5 công an chính quy về làm việc tại xã.
Trong quá trình làm việc thì các đồng chí.
Cũng rất là nhiệt tình với công việc, đảm bảo được an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là đồng chí trưởng công an xã, đồng chí rất tâm huyết với nghề nghiệp.
Luôn bám chắc cơ sở và luôn nắm chắc tình hình của nhân dân để giải quyết kịp thời các vấn đề phát sinh ở địa bàn.
Từ khi mà được lãnh đạo đơn vị giao đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã Phiêng Ban.
Thì đồng chí Khương thì đã khắc phục mọi khó khăn.
Rồi là tích cực nghiên cứu, tìm hiểu.
Từ một đồng chí làm công tác tham mưu.
Đã tham mưu tốt cho cấp ủy, chính quyền địa phương, lãnh đạo đơn vị giải quyết tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và hàng năm thì công an xã Phiêng Ban được đánh giá là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Cá nhân đồng chí Khương thì cũng được nhiều cấp khen thưởng và được đánh giá là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Đại úy Lê Văn Khương và ban công an xã Phiềng Ban luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chủ động triển khai các biện pháp.
Quyết tâm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn để người dân vui xuân đón Tết đều đầm ấm và an toàn.